Qua nhiều hội nghị bàn thảo lấy ý kiến về giải pháp phòng chống nạn khai thác cát trái phép.
Mới đây, UBND tp Hcm đã ban hành đề án phòng chống khai thác cát trái phép trên vùng biển Cần Giờ.
Và vùng giáp danh giữa thành phố với các tỉnh.
Thời gian thực hiện đề án từ nay đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2021, tập trung nâng cao hiệu quả quản lý.
Đấu tranh ngăn chặn tình trạng khai thác cát trái phép và hoạt động vận chuyển kinh doanh khoáng sản.
Không có nguồn gốc hợp pháp, tăng cường công tác phối hợp, đảm bảo tính liên thông giữa các địa phương.
Các sở ngành trong đấu tranh với cát tặc.
Ủy ban nhân dân thành phố dự kiến chi 165 tỷ đồng để trang bị phương tiện hiện đại và công cụ hỗ trợ cho lực lượng chức năng.
Đấu tranh với cát tặc.
Ngoài ra, lập 2 chốt kiểm soát trên biển và 2 chốt trên sông Đồng Nai thuộc địa bàn quận 9.
Thống kê cho thấy trên vùng biển Cần Giờ từ năm 2015 đến năm 2018.
Ngành chức năng đã bắt và xử lý 151 trường hợp khai thác, vận chuyển cát trái phép.
Dù vậy, số vụ vi phạm khai thác cát trái phép vẫn diễn biến phức tạp và có chiều hướng tăng.
Giai đoạn 2017-2018 tăng gấp 3 lần so với giai đoạn 2011.